Chiều ngày 4 tháng 1, Công an quận 12 cho biết hiện đang điều tra vụ việc một người đàn ông.
Bị một nhóm thanh niên đánh đập ở phường Trung Mỹ Tây vào chiều ngày 3 tháng 1.
Theo hình ảnh camera chiều ngày 3 tháng 1, ông Hạ đang ngồi bấm điện thoại trước công ty.
Trên đường sông Hành quốc lộ 22, phường Trung Mỹ Tây, quận 12 thì có hai người đàn ông chạy xe tới.
Một người bước xuống xe đi đến chỗ ông Hà để ngồi nói chuyện.
Ngay sau đó, một nhóm 6 người đàn ông xăm trổ lao tới, dùng tay và ghế sắt tấn công hội đồng ông Hà rồi rời đi.
Bước đầu xác định, ông Hải là giám đốc một công ty hoạt động về lĩnh vực cho thuê nơi ở.
Nguyên nhân dẫn đến sự việc là có sự bất đồng trong việc thanh toán hợp đồng thuê nhà.
Trước khi bị đánh hội đồng, ông Hà từng bị nhắn tin đe dọa.
Công an quận 12 tiếp nhận thông tin đã vào cuộc điều tra làm rõ vụ việc.